Hàng vạn người hâm mộ vẫn kiên nhẫn chờ các tuyển thủ của U23 Việt Nam tại sân vận động quốc gia Mỹ Đình để tham dự gala ăn mừng chiến thắng.
Một lần nữa, nơi đây lại biến thành chảo lửa.
Đến 20 giờ 30 phút, mặc cho mưa gió lạnh, người hâm mộ vẫn kiên trì chờ đón sự xuất hiện của U23 Việt Nam.
Chương trình gala chậm hơn dự kiến một tiếng đồng hồ. Dù vậy, hàng triệu người hâm mộ đã có mặt từ rất sớm để chờ đón đội tuyển U23 Việt Nam.
Sân vận động quốc gia Mỹ Đình có sức chứa hơn 4 vạn người, không còn một chỗ trống.
Mở đầu chương trình, các ca sĩ Sơn Tùng MTP, Minh Quân, Mỹ Dung, Dương Hoàng Yến, Tuấn Hưng đã khuấy động không khí bằng các ca khúc sôi động.
U23 Việt Nam của chúng ta đã khép lại một hành trình quả cảm và đầy tự hào tại vòng chung kết U23 châu Á 2018 với ngôi vị Á quân.
Những thành tích mà đội tuyển U23 Việt Nam đạt được tại vòng chung kết U23 châu Á 2018.
Đã làm nức lòng người hâm mộ cả nước. Đội tuyển U23 Việt Nam thực sự là nhà vô địch trong lòng người hâm mộ.